Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc chuẩn bị cho kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Cũng như dự án luật quy hoạch. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp chiều nay của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các vấn đề như bổ sung nội dung.
Tái cơ cấu nền kinh tế năm 2016 2020, kết quả chương trình mô hình dạy học mới VNEN.
Giải pháp cho vấn đề ô nhiễm môi trường Formosa, đền bù cho người dân, sử dụng vốn ODA.
Là một trong những nội dung quan trọng được các đại biểu nhất trí sẽ trình trong kỳ họp thứ hai.
Quốc hội khóa 14. Tuy nhiên, đối với hiệp định TTP, dự án luật công an xã, dự án luật tham nhũng.
Dự án luật sửa đổi đầu tư kinh doanh, dự thảo nghị quyết về thuế hiện chưa hoàn thành nên chưa đủ.
Điều kiện để trình Quốc hội trong kỳ tới. Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng yêu cầu các dự án luật.
Trước khi trình Quốc hội phải chặt chẽ, cụ thể, phù hợp với tình hình thực tế phát triển của đất nước.
Các đại biểu Quốc hội trước khi quyết định đồng ý với dự án luật cần cân nhắc thật kỹ và xem xét.
Xem đủ điều kiện chưa, chứ không ủng hộ chung chung, cần dứt khoát trong chính kiến của mình.
Để bảo đảm chất lượng trình Quốc hội. Cũng trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ tiếp tục cho ý kiến.
Về dự án luật quy hoạch đã được thảo luận tại phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ ngày 16 tháng 9 năm 2016.
Các đại biểu cho rằng nguyên tắc quy hoạch phải gắn với quốc phòng an ninh, quy định rõ trách nhiệm.
Của chính phủ trong việc quy hoạch các dự án, đề nghị giữ nguyên nội dung quy hoạch quốc gia.
Quy hoạch không gian biển gắn với việc sử dụng bền vững tài nguyên, bổ sung quy hoạch phát triển.
Thủy sản, trồng trọt chăn nuôi, hệ thống đê điều phòng chống lũ. Tiếp thu ý kiến của các đại biểu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy rằng trước khi trình Quốc hội tại kỳ họp thứ hai sắp tới.
Thì dự án luật này cần xác định rõ nội dung điều chính gì, nội dung cụ thể nào được quy định.
Để phù hợp với tính khả thi của pháp luật, phù hợp với tình hình thực tế của việc quy hoạch.